Cùng với việc bắt khẩn cấp trùm buôn siêu xe Phan Công Khanh.
Cơ quan điều tra công an tp Hcm cũng phát thông báo đề nghị.
Ai là nạn nhân của đối tượng này tới trình báo để phục vụ điều tra xử lý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm phát đi thông báo đề nghị.
Ai là nạn nhân của Phan Công Khanh, 29 tuổi, ngụ quận 7, liên hệ với Trung tá Nguyễn Thế Vinh.
Đội trọng án, phòng cảnh sát hình sự để được hướng dẫn giải quyết theo quy định.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Phan Công Khanh.
Tức Khanh Super, và tạm giữ Mohammad Jafar, nhân viên ở showroom của Khanh.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ghi nhận tại cửa hàng K Super kinh doanh siêu xe trên đường Trần Hưng Đạo.
Quận 1, tp hcm do Phan Công Khanh làm chủ. Các nhân viên cẩu lên xe tải di chuyển đến nơi khác.
Nhiều người dân hiếu kỳ có mặt tại cửa hàng cây Super sau khi thông tin trùm buôn siêu xe Phan Công Khanh bị tạm giữ.